các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kobayashi vẫn chưa thể xác định được nguyên nhân cụ thể. Bộ Y tế Nhật Bản đã có cuộc làm việc với Kobayashi để làm rõ tình hình. Các nghiên cứu y học mô tả Beni koji, gạo men đỏ, như một chất thay thế cho nhóm thuốc statin trong việc giảm lượng cholesterol cao.
Tuy nhiên cũng cảnh báo nguy cơ tổn thương nội tạng tùy thuộc vào thành phần hóa học có chứa trong sản phẩm.
Tuần trước, Kobayashi cho biết họ đã nhận được báo cáo về các trường hợp mắc bệnh liên quan đến sản phẩm của hãng.
Và tự nguyện thu hồi 5 sản phẩm trong số đó, bao gồm khoảng 300.000 gói thực phẩm chức năng Benny Koji Cholesterol.
Đây là lần đầu tiên một nhà sản xuất thuốc tại Nhật Bản công khai thông báo thiệt hại về sức khỏe và tự nguyện thu hồi sản phẩm.
Kể từ khi hệ thống dán nhãn thực phẩm chức năng được áp dụng tại quốc gia này vào năm 2015.
Trước đó, cơ quan của Bộ Y tế vừa phát đi cảnh báo người dân không dùng 4 sản phẩm của công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản.
Do có nguy cơ làm tổn thương thận.
Liên quan đến thông tin, công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản thu hồi một số sản phẩm có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Ngày 25 tháng 3, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết đã rà soát dữ liệu đăng ký bản công bố sản phẩm tại cục.
Theo đó, Cục An toàn thực phẩm thông báo, hiện nay đơn vị chưa cấp giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm.
Hay giấy xác nhận công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm cho 4 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe của công ty dược phẩm Kobayashi gồm.
Tuy nhiên, để an toàn sức khỏe cho người sử dụng, Cục An toàn thực phẩm cảnh báo và đề nghị người tiêu dùng không mua.
Không sử dụng sản phẩm có các thông tin nêu trên. Trường hợp phát hiện các sản phẩm này lưu hành trên thị trường.
Đề nghị thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật, Cục An toàn thực phẩm nêu rõ.
Trước đó ngày 22 tháng 3, hãng dược Kobayashi Pharmaceutical của Nhật Bản đã tổ chức họp báo để thông báo thu hồi sản phẩm.
Chủ tịch công ty Akihiro Kobayashi đã cúi đầu xin lỗi công chúng. Hãng dược này thông báo rằng họ đang tự nguyện thu hồi một dòng thực phẩm bổ sung.
Có chứa gạo lên men Benicoji sau khi có báo cáo về các vấn đề về thận của nhiều người tiêu dùng.
Động thái trên được đưa ra sau khi có báo cáo rằng ít nhất 13 người mắc bệnh thận sau khi sử dụng sản phẩm sức khỏe của Kobayashi Pharmaceutical.
Sáu người trong số đó phải nhập viện và hai người phải chạy thận.
Sau khi phân tích và điều tra, người ta đã tìm thấy các thành phần không xác định trong sản phẩm gạo koji đỏ.
Hiện tại, công ty cho hay vẫn chưa rõ liệu thành phần này có gây ra bệnh thận hay không và nguyên nhân cụ thể vẫn chưa được xác định.
Tuy nhiên, để ngăn chặn tầm ảnh hưởng lan rộng, Kobayashi Pharmaceutical đã thông báo thu hồi khẩn cấp 3 loại thực phẩm chức năng giúp tăng cường sức khỏe gạo koji đỏ.
Được biết, 13 người tiêu dùng có vấn đề về thận đều có các triệu chứng như mệt mỏi, phù thủng hoặc nước tiểu đặc.
Mặc dù Kobayashi không nêu rõ tên của bệnh nhân, nhưng giải thích là do chức năng thận suy giảm.
Năm trong số 6 người nhập viện đã được xuất viện sau khi được điều trị bệnh về thận.
Kobayashi cho biết họ vẫn đang điều tra mối liên hệ giữa các sản phẩm sức khỏe koji đỏ và bệnh thận.
Mặc dù báo cáo thử nghiệm đã phát hiện ra các thành phần không xác định.
Nhưng độc tố citrinin có thể xuất hiện trong quá trình nuôi cấy goji đỏ đã không được phát hiện.
Theo kênh NHK của Nhật Bản, kể từ tháng 1 năm nay, Kobayashi Pharmaceutical đã nhận được báo cáo.
Về 13 người tiêu dùng xuất hiện tình trạng khó chịu về thể chất sau khi sử dụng sản phẩm gạo koji đỏ.
Sáu người trong số đó phải nhập viện và một số bệnh nhân thậm chí còn phải chạy thận nhân tạo.
Kobayashi đã quyết định thu hồi ba loại sản phẩm có chứa thành phần gạo lên men đỏ.
Và kêu gọi người tiêu dùng ngừng sử dụng ngay ba sản phẩm này.
Theo báo chí Nhật Bản, số lượng sản phẩm thu hồi lên tới khoảng 300.000 đơn vị.
Sản phẩm thực phẩm chức năng gạo đỏ Koji bị nghi ngờ có vấn đề đã được bán từ năm 2021.
Và tính đến tháng 2 năm nay, khoảng 1,06 triệu túi đã được bán ra.
Kobayashi Pharmaceutical là một công ty dược phẩm lâu đời của Nhật Bản với lịch sử hơn 100 năm.
Sản phẩm bao gồm các loại băng hỗ trợ dạng keo, miếng dán hạ sốt cho trẻ em.
Các loại thuốc thông thường khác của công ty dược này cũng được rất nhiều khách du lịch đến thăm Nhật Bản ưa chuộng.
Tại Trung Quốc, một số trang thương mại điện tử trong nước vẫn đang bán các sản phẩm liên quan đã được yêu cầu ngừng bán.
Người tiêu dùng đã mua các sản phẩm y tế tương tự được nhắc nhở xác nhận càng sớm càng tốt.
Và lập tức ngừng ngay việc sử dụng các sản phẩm đã bị nhà sản xuất thu hồi.
Trên thực tế, một số sản phẩm của Kobayashi hiện đã có mặt trên thị trường Việt Nam.
với giá giao động trong khoảng từ 600.000 đến hơn 1 triệu.
Một số sản phẩm quảng cáo tác dụng giảm mỡ bụng, giới hạn hấp thu chất béo vào cơ thể.
Thải độc tố và cholesterol trong cơ thể, giảm táo bón, viêm da, mụn mủ trứng cá.
Thêm vào đó, các sản phẩm y dược liên quan đến đợt thu hồi này trước đây đã được bán ở nhiều hiệu thuốc.
Ở Nhật Bản nên không thể loại trừ khả năng một số khách du lịch Việt Nam có thể đã mua.
Các sản phẩm liên quan khi đến thăm Nhật Bản hoặc chúng đã được đưa vào Việt Nam qua các con đường khác.
Trong tuyên bố đưa ra ngày 22 tháng 3, Kobayashi cho biết một phân tích cho thấy có yếu tố ngoài ý muốn.
Có trong một số sản phẩm thực phẩm chức năng của họ.
Cổ phiếu của Kobayashi đã không được giao dịch trong hôm đầu tuần này tại Tokyo.
Công ty dược phẩm có trụ sở tại Osaka chưa chính thức.
Xác nhận về mối quan hệ trực tiếp giữa sản phẩm của họ được quảng cáo là làm giảm.
Cholesterol có hại với những triệu chứng mà một số người sử dụng thông báo.
Rắc rối xảy ra với Kobayashi sau khi các nhà phân tích thị trường, bao gồm nhóm phân tích.
Tại Nomura Holdings hạ mức giá mục tiêu của họ do có dấu hiệu cho thấy mức tăng trưởng.
Thấp hơn trung bình của ngành dược.
Có 3 xếp hạng mua và 3 xếp hạng giữ đối với cổ phiếu của Kobayashi, theo dữ liệu do Bloomberg tổng hợp.
Trong một cuộc họp ngắn, Kobayashi thông báo đã có 6 người nhập viện sau khi sử dụng các sản phẩm.
Mà họ thu hồi, trong đó 5 người đã xuất viện. Công ty ước tính chi phí thu hồi sản phẩm sẽ lên tới 1,8 tỷ yên.
Tương đương với 11,9 triệu USD. Chi phí thu hồi cũng có thể tăng cao hơn do các biện pháp cần thiết.
Để giao dịch với người tiêu dùng và đối tác kinh doanh. Shima Yamanaka, chuyên gia phân tích của.
SMBC Nikko Security cho hay. Theo bà Yamanaka, khoản lỗ bất thường lên tới 1,8 tỷ yên sẽ khiến.
SMBC Nikko hạ dự báo thu nhập trên mỗi cổ phiếu cả năm của Kobayashi khoảng 6%.
Số lượng đề nghị bán cổ phiếu Kobayashi Pharma đang áp đảo số lượng đặt mua và cổ phiếu của.
Công ty này dự kiến sẽ giảm vượt qua mức biên độ dao động giá hàng ngày, tương đương 17%. Cổ phiếu.
Này đã giảm 24% trong năm qua, trong khi chỉ số Topix tăng khoảng 43%. Trên thực tế, một số sản
Phẩm của Kobayashi hiện đã có mặt trên thị trường Việt Nam với giá dao động trong khoảng từ.
600.000 đến hơn 1 triệu đồng. Một số sản phẩm quảng cáo tác dụng giảm mỡ bụng, giới hạn hấp thu chất béo vào cơ.
Thể, thải độc tố và cholesterol trong cơ thể, giảm táo bón, viêm da, mụn mủ trứng cá.